Hà Nội đã nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút nhiều tập đoàn đa quốc gia.
Nhiều dự án có quy mô lớn.
Đó là nhận xét của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị Hà Nội 2020, hợp tác đầu tư và phát triển.
Sự kiện này do Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào sáng nay ngày 27 tháng 6.
Hà Nội liên tục đứng trong top 10 địa phương có chỉ số năng lực cạnh tranh cao nhất cả nước.
Điều đó chứng tỏ môi trường đầu tư, cơ chế chính sách cho doanh nghiệp.
Có mong muốn đầu tư vào các dự án ở Hà Nội ngày càng được cải thiện.
Được thể hiện qua số lượng 1.200 nhà đầu tư kinh doanh tham gia tại hội nghị.
Hà Nội trao giấy chứng nhận đầu tư cho 229 dự án.
Với tổng số vốn 405.570 tỷ đồng, tương đương 17,6 tỷ usd, gấp 5 lần so với năm 2016.
Ký kết 38 bản ghi nhớ với tổng mức đầu tư dự kiến gần
Tỷ đô la Mỹ. Tạo điều kiện để cho các doanh nghiệp kết nối với nhau, kết nối giữa sản xuất với phân phối.
Với bán lẻ, với các doanh nghiệp của thành viên hiệp hội chúng tôi.
Và các doanh nghiệp trong ngành dịch vụ bán lẻ.
Đây là một chính sách rất là kịp thời vì trong bối cảnh đất nước 6 tháng đầu năm dịch bệnh.
Được sự quan tâm của Ủy ban thành phố cũng sẽ là một cái động lực rất lớn để cho doanh nghiệp phát triển trong thời gian sắp tới.
Cùng với nhiệm vụ phát triển kinh tế, tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp trong nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc còn yêu cầu Hà Nội không quên nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và thực hiện an sinh xã hội, tiếp tục tạo điều kiện thu hút đầu tư các doanh nghiệp nước ngoài.
Thu hút nhiều nhà đầu tư trong nước mà tôi thấy rất đông các tập đoàn trong nước có mặt hôm nay.
Mà còn thu hút nhiều nhà đầu tư nước ngoài từ châu Âu, từ Trung Quốc, từ Hoa Kỳ, các nước ASEAN.
Nhật Bản và nhiều nước Bắc Á khác như Hàn Quốc, v.v.
Một cái đa dạng quốc gia đầu tư vào Hà Nội trong khí thế mới, quyết tâm mới.
Thành phố sẽ chỉ đạo các sở ngành cùng với các quận huyện sẽ hướng dẫn các cái doanh nghiệp, các chủ đầu tư.
Thực hiện ngay các cái thủ tục cần thiết, rồi triển khai công tác giải phóng mặt bằng.
Rồi giao cái đất sạch cho các nhà đầu tư để đưa các dự án này vào triển khai ngay.

Nội là trung tâm đầu não chính trị, hành chính của quốc gia.
Hà Nội phải là địa phương đi đầu trên mặt trận phục hồi kinh tế của cả nước sau khi kiểm soát được dịch bệnh.
Đây cũng là dịp để Hà Nội khẳng định những giải pháp căn cơ nhằm thúc đẩy cải cách hành chính.
Cải thiện mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh, phấn đấu đạt kết quả cao nhất những chỉ tiêu kinh tế xã hội.